Nhận định tình hình giao thông trong kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 sẽ tăng cao và có nhiều biến động.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động các biện pháp, phương án đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Tại các khu vực cửa ngõ, khu trọng điểm mật độ giao thông lớn.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn trước khu du lịch Suối Tiên, thành phố Thủ Đức.
Đây là trọng điểm phức tạp về giao thông.
Cụ thể tại đây có bến xe miền Đông mới, thế nhưng tình trạng xe dù bến cóc hoạt động rất mạnh.
Đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc đã tổ chức kiểm tra, xử lý nạn xe dù bến cóc tại đây.
Trong 30 phút, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc đã phát hiện và lập biên bản 3 trường hợp vi phạm.
Trong đó hai trường hợp mắc lỗi dừng đổ và một trường hợp đón trả khách không đúng nơi quy định.
Theo đó mức xử phạt là 500.000 đồng và 1,5 triệu đồng, bị tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Để đảm bảo an ninh trực tự, tạo sự đi lại thông thoáng.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm đã quán triệt và huy động 100% quân số.
Túc trực tại các bến xe, nhà ga, sân bay.
Ngoài ra, tất cả các quận huyện thành phố Thủ Đức cũng được giao nhiệm vụ đảm bảo trên các tuyến đảm trách. Tập trung điều tiết giao thông tại các khu vực cửa ngõ, khu vực trung tâm thành phố để tạo điều kiện thuận lợi tối đa nhất cho người dân được về quê an toàn, thông suốt. Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố bố trí lực lượng.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phối hợp với các lực lượng khác như là thanh tra giao thông.
Thanh niên xung phong và công an phường xã thị trấn.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các khu vực như bến xe miền Tây.
Bến xe miền Đông, bến xe An Sương, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, ga Sài Gòn.
Cũng như là các khu vực cửa ngõ ra vào thành phố tập trung vào một số các hành vi.
Đặc trưng là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là.
Vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm về tốc độ.
Không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Đi ngược chiều, đi không đúng làn đường, phần đường, đi vào đường cấm.
Thứ ba là công tác phòng chống thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép được thực hiện đa dạng về thời gian.
Cũng như hình thức không để cho các đối tượng nắm bắt được thông tin của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong công tác tuần tra kiểm soát thường xuyên cơ động nắm tình hình.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng khác để xử lý nhanh.
Cảnh sát giao thông cũng khuyến nghị bà con khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cần chú ý các biển báo, biển hạn chế tốc độ, đi đúng phần làn đường.
Sự chủ động tuân thủ luật giao thông của mỗi người dân sẽ góp phần tránh bị ủng tắc.
Và đảm bảo được sự an toàn cho chính mình cùng người thân và những người tham gia giao thông khác.
Trước nhu cầu đi lại tăng cao vào dịp lễ 2 tháng 9 năm nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chỉ đạo các đội trạm trực thuộc phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức chống đinh tặc.
Nhằm đảm bảo an toàn đi lại cho người dân.
Mặc dù tình trạng rải đinh trong thời gian gần đây đã giảm.
Tuy nhiên tại buổi đi hút đinh ngày hôm nay thì lực lượng chức năng vẫn hút được khá nhiều những cái đinh con thoi như thế này.
Điều đáng nói là đến hẹn lại lên, có nghĩa là cứ các cái dịp lễ Tết.
Khi mà nhu cầu của người dân đi lại về quê tăng cao.
Thì tình trạng giải đinh lại tái diễn đúng vào những cái dịp như vậy.
Thấu hiểu được những mệt mỏi, bức xúc nếu phải dắt bộ xe giữa trưa nắng nóng.
Và nhất là.
Ngăn chặn nguy cơ tai nạn khi xe của người đi đường cán phải đinh.
Đội cảnh sát giao thông Phú Lâm, nhân viên công ty cổ phần đầu tư phát triển hạ tầng Idico.
Đã phối hợp vừa điều tiết giao thông, vừa kéo xe có gắn nam châm để hút các vật sắc nhọn trên đường.
Đây là một cái nhiệm vụ thường xuyên.
Để tổ chức hút đinh trên địa bàn tuyến quốc lộ 1 của đơn vị đảm trách.
Hút tất cả các vật sắc nhọn để đảm bảo cho người tham gia giao thông.
Không xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Và cũng qua cái công tác điều tra cơ bản thì đơn vị cũng đã tổ chức.
Cho các hộ kinh doanh sửa xe, vá xe trên tuyến viết cam kết.
Nhằm là không rải đinh.
Và nếu như phát hiện ra thì sẽ phối hợp với công an địa phương xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Đối với người dân, người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi trải đinh.
Hãy báo ngay cho cơ quan công an địa phương gần nhất.
Hoặc báo trực tiếp cho các chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên tuyến.
Sau vụ nổ phòng trọ xảy ra tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vào chiều ngày 29 tháng 8.
Nam nạn nhân 26 tuổi đã được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tình trạng bị bỏng nặng đến 80%.
Theo đó, ngay sau khi vụ nổ xảy ra.
Nam nạn nhân được đưa đến Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều cùng ngày.
Trong tình trạng bỏng rất nặng.
Bỏng lửa đến 80% diện tích cơ thể.
Trong đó 41% bỏng sâu.
Và kèm theo bỏng hô hấp.
Ngay sau khi chuyển lên khoa bỏng và phẫu thuật tạo hình.
Bệnh nhân được đặt nội khí quản, thở máy.
Đội quản lý thị trường số 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp công an phường 6 quận Gò Vấp.
Tiến hành kiểm tra đối với công ty trách nhiệm hữu hạn HB.
Trên đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp.
Phát hiện hàng trăm bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra.
Đội quản lý thị trường số 12 phát hiện 200 cái bánh trung thu hiệu KK Lava Costa.
Hạn sử dụng 60 ngày.
Không có hóa đơn chứng từ.
Bằng tiếng nước ngoài.
Có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có tài liệu liên quan đến chất lượng sản phẩm.
Số hàng này không đảm bảo an toàn cho người sử dụng.
Đội quản lý thị trường số 12 đã ban hành quyết định tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Để xử lý theo quy định.
Ngày 31 tháng 8.
Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Thả 65 cá thể động vật hoang dã.
Về môi trường tự nhiên.
Số cá thể động vật hoang dã.
Quý hiếm này gồm 15 loài.
Như chim cao cát bụng trắng.
Khỉ đuôi dài.
Khỉ đuôi lợn.
Rùa đất lớn.
Rùa hộp lưng đen.
Rùa núi vàng.
Rùa răng, cầy vòi hương.
Những cá thể này đều được Chi cục Kiểm lâm tp hcm tiếp nhận.
Từ người dân đưa về cứu hộ chăm sóc.
Tại trạm cứu hộ động vật hoang dã.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Có thể quay lại môi trường tự nhiên để sinh sống phát triển.
Trong số động vật hoang dã được thả.
Có con chim cao cát bụng trắng.
Có tên khoa học.
nặng 0,5 kg.
Thuộc nhóm 2B.
Trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Thưa quý vị, Công an phường 13 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang làm rõ vụ xô xát giữa một số người.
Tại khu vực bờ sông Sài Gòn gần chùa Diệu Pháp.
Do mâu thuẫn trong thả cá phóng sinh.
Thông tin ban đầu, khuya 30 tháng 8, một nhóm người thả cá phóng sinh bên bờ sông Sài Gòn tại chùa Diệu Pháp.
Thì xảy ra mâu thuẫn với.
Hai thanh niên đi trên ghe.
Dùng thiết bị chích điện bắt cá vừa được thả.
Một người đàn ông đã lao xuống nước ngăn cản và xảy ra xô xát với nhóm thanh niên chích điện.
Một phụ nữ đi cùng sau đó cũng xuống sông.
Giật mái chèo của người trong nhóm chích cá.
Một số người đã dùng đồ vật ném trả lại những thanh niên chích điện.
Theo người dân.
Ngày rằm tháng 7 âm lịch hàng năm.
Có rất nhiều người đến chùa Diệu Pháp thả cá phóng sinh.
Tuy nhiên, vừa thả xuống là có người chích điện vớt lên.
Khiến nhiều người dân bức xúc.
Thưa quý vị, dự kiến ngày 21 tháng 9,
Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Phương Hằng,
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cùng 4 đồng phạm.
Tòa án cũng triệu tập nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh.
Bà Đặng Thị Hàng Ni, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên.
Ông Nguyễn Đức Hiển.
Phó tổng biên tập báo Pháp luật tp hcm.
Bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu.
Bà Trương Việt Hà, ông Huỳnh Uy Dũng là chồng bà Hằng.
Và ông Nguyễn Đình Kim.
Với tư cách người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Theo dự báo từ cơ quan khí tượng,
Trong dịp nghỉ lễ 2 tháng 9 sắp tới.
Khu vực Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh có mây.
Có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo thời tiết thành phố Hồ Chí Minh.
Và khu vực Nam Bộ trong 10 ngày tới.
Sẽ có mưa rào và dông về chiều tối và tối.
Từ chiều tối ngày 31 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9.
Mưa có xu hướng gia tăng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dự báo xác suất mưa khoảng 70 đến 80%.
Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 9, khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng.
Có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C.
Cao nhất từ 31 đến 34 độ C.
Có nơi trên 34 độ C.
Xác suất mưa từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 9 vào khoảng 70%.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 26 độ C.
Cao nhất từ 31 đến 32 độ C.
Có nơi trên 32 độ C.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và 15 bị can có liên quan tới vụ án sai phạm.
Trong đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó có.
Bốn bị can đang bỏ trốn bao gồm.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn.
Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan.
Trưởng ban quản lý dự án ba công ty AIC.
Nguyễn Thị Tích.
Tổng giám đốc công ty Mofa.
Cả bốn bị can đều đang bị truy nã theo các quyết định truy nã trước đó.
Và tiếp tục bị truy tố về hành vi vi phạm.
Trong đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi 4 bị can trên.
Và các bị can bị án khác trong vụ án AIC đang lẩn trốn.
Đến cơ quan công an hoặc viện kiểm sát nhân dân nơi gần nhất.
Hoặc các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Để đầu thú, hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Theo số điện thoại.
0916777767. Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng vừa phá thành công chuyên án bắt giữ 5 đối tượng.
Cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó trong đêm ngày 28 tháng 8.
Công an quận Hồng Bàng đã liên tiếp nhận được đơn trình báo của các bị hại.
Về việc bị một nhóm thanh niên bịt khẩu trang, dùng dao kiếm.
Đuổi theo khống chế cướp tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Công an quận Hồng Bàng đã nhanh chóng điều tra.
Và bắt giữ được 5 đối tượng.
Thu giữ hai kiếm tự chế, hai dao và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi gây ra hai vụ cướp trên.
Cùng với nhiều vụ cướp tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Hiện công an quận Hồng Bàng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Phạm Văn Tư.
Trú tại tỉnh Đồng Nai.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 9 tháng 4 năm 2000.
Anh Nguyễn Phước Lộc quê ở Kiên Giang đến nhà của Tư để nhậu.
Sau khi uống say, anh Lộc đi nhầm vào phòng ngủ của vợ của Tư.
Có ý đồ xấu với vợ mình nên Tư đã lấy dao chém liên tiếp nhiều nhát vào người anh Lộc.
Khiến cho nạn nhân bị thương tích 45.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Tư 12 năm tù.
Về tội giết người.
Còn tại tỉnh An Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phan Huỳnh Trúc Vi.
Trú tại thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính.
Của công ty cổ phần xây lắp An Giang.
Trong thời gian từ khoảng tháng 5 năm 2000.
Đến tháng 3 năm 2021.
Lợi dụng việc công ty thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Vi đã nhiều lần dùng thủ đoạn gian dối đưa ra thông tin không có thật về việc.
Được công ty giao nhiệm vụ nhận tiền cọc.
Tại các lô nền nhà ở của công ty tại khu dự án dân cư.
Của công ty này.
Để lừa gạt chiếm đoạt hơn 68 tỷ đồng.
Và 2.000 đô la Mỹ của nhiều người.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Huỳnh Trúc Vi.
Tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày cuối cùng.
Mà người dân bước vào kỳ nghỉ.
mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Nhận định tình hình giao thông.
Của kỳ nghỉ lễ sẽ tăng cao và có nhiều biến động.
Lực lượng công an đã chủ động các biện pháp.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tại các khu vực cửa ngõ.
Khu trọng điểm có mật độ giao thông lớn.
Cụ thể tại khu vực cửa ngõ phía nam của thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ chiều đã xảy ra ùn tắc giao thông.
Tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ cũng có lưu lượng tăng nhanh.
Tuy nhiên thì tình trạng ùn ứ không còn xảy ra.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tuyến quốc lộ 1 đoạn trước khu vực khu du lịch Suối Tiên, thành phố Thủ Đức.
Là trọng điểm phức tạp về giao thông.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã luôn túc trực tại các khu vực trọng điểm.
Các bến xe, nhà ga, sân bay.
Để tổ chức phân luồng hướng dẫn người dân đi lại an toàn thông suốt.